Tại Hà Nội, Cục Gìn giữ Hòa bình Việt Nam đã tổ chức lễ khai mạc diễn tập trung trên sa bàn giữa Việt Nam và Ấn Độ.
Về chuyên môn gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc nhằm trao đổi, chia sẻ kiến thức, kinh nghiệm, phương pháp và kỹ năng quản lý.
Chỉ huy cũng như xử lý các tình huống phát sinh khi thực hiện nhiệm vụ tại phái bộ.
Chương trình diễn tập diễn ra từ ngày 7 đến ngày 14 tháng 7 năm 2019, tập trung vào ba phần: lý thuyết, thảo luận.
Chia sẻ kinh nghiệm và diễn tập thực hành trên sa bàn.
Trong đó, các sĩ quan Việt Nam sẽ nghe các bài giảng về cơ chế hoạt động, pháp lý, bình đẳng giới, bảo vệ dân thường.
giải giáp vũ khí và vai trò trách nhiệm của sĩ quan liên lạc, quan sát viên quân sự.
Bên cạnh đó, phần trao đổi kinh nghiệm về công tác chuẩn bị triển khai, thực hiện nhiệm vụ của lực lượng theo đội hình đơn vị.
Cũng như phần thực hành trên sa bàn của các chuyên gia Ấn Độ sẽ giúp các sĩ quan Việt Nam làm quen với việc ứng phó tình huống khẩn cấp.
Trên cơ sở các tình huống giả định về thực tiễn thực hiện nhiệm vụ tại phái bộ.
Qua đó sẽ giúp cho các sĩ quan Việt Nam hình dung được các tình huống có thể sẽ xảy ra để có những phương án tốt xử lý.